Trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri gửi tới Quốc hội tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho biết đã có 3.463 lá số ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước gửi tới Quốc hội.
Được Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng hợp.
Trong đó nhân dân tiếp tục thể hiện sự tin tưởng, kỳ vọng vào quyết tâm chính trị và hành động quyết liệt của Đảng, Nhà nước trong chống tham nhũng lãng phí.
Ông Trần Thanh Mẫn cho biết, cử tri và nhân dân cả nước phấn khởi, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, vai trò điều hành, quản lý của nhà nước.
Mặc dù vẫn còn phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức, song tình hình kinh tế xã hội những tháng đầu năm 2018 tiếp tục đạt được những kết quả tích cực.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Văn hóa, xã hội, khoa học và công nghệ, y tế, giáo dục và đào tạo có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, cử tri còn băn khoăn lo ngại trước tình trạng người nhà bệnh nhân có hành vi bạo lực đối với bác sĩ, nhân viên y tế.
Thái độ, hành vi ứng xử của một số học sinh, giáo viên và phụ huynh ở một số địa phương đã làm xấu hình ảnh người thầy và truyền thống tôn sư trọng đạo của dân tộc.
Bên cạnh đó, cử tri và nhân dân phản ánh tình trạng sản xuất, nhập khẩu và kinh doanh thuốc giả, thuốc kém chất lượng hoặc không rõ nguồn gốc, trong đó có cả thuốc kháng sinh, thuốc chữa bệnh ung thư giả vẫn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Công tác bảo đảm an ninh mạng, quản lý công nghệ thông tin còn bộc lộ hạn chế, sơ hở để tội phạm công nghệ cao lợi dụng, thể hiện rõ nhất là vụ đánh bạc qua mạng Internet liên quan đến nhiều đối tượng ở địa phương, thu giữ hàng ngàn tỷ đồng.
Cử tri và nhân dân bất bình trước hành vi của một số cán bộ công an, kể cả cán bộ cấp cao, thiếu tinh thần trách nhiệm, lợi dụng chức vụ quyền hạn tiếp tay cho tội phạm.
Liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí và thực hành tiết kiệm, ông Trần Thanh Mẫn cho biết cử tri và nhân dân tiếp tục thể hiện sự tin tưởng, kỳ vọng và quyết tâm chính trị và hành động quyết liệt của Đảng, Nhà nước trong đấu tranh chống tham nhũng lãng phí.
Nhiều vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp.
Đã được xử lý nghiêm, không có vùng cấm, kể cả đối với cán bộ lãnh đạo cao cấp, cán bộ đương chức hay cán bộ về hưu.
Cử tri và nhân dân mong muốn Đảng, Nhà nước tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng lãng phí ở các cấp, các ngành, các địa phương, cơ sở, coi đây là nhiệm vụ quan trọng cấp thiết thường xuyên của cả hệ thống chính trị.
Tại kỳ họp lần này, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trân trọng gửi tới Quốc hội, Chính phủ 6 kiến nghị, trong đó đề nghị Đảng, Nhà nước tiếp tục chỉ đạo và tổ chức thực hiện các giải pháp mạnh mẽ, hiệu quả hơn về phòng chống tham nhũng lãng phí, thực hành tiết kiệm trong cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Chỉ đạo các cơ quan bảo vệ pháp luật kiên quyết xử lý nghiêm những người có hành vi tham nhũng lãng phí, tăng cường hiệu quả thu hồi tài sản tham nhũng lãng phí, đề cao trách nhiệm của người đứng đầu các bộ ngành, chính quyền các cấp.